Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, vào rạng sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành thành phố đã bất ngờ kiểm tra hai cơ sở kinh doanh karaoke trên đường Nguyễn Trãi.
Thuộc địa bàn phường 10 đã phát hiện tổng cộng 42 khách hát bất chấp lệnh cấm phòng covid mười chín.
Cơ quan công an xác định trong quán karaoke Điểm Hẹn có 22 khách, còn trong quán karaoke Victory có 20 khách.
Kiểm tra test nhanh ma túy phát hiện một nhân viên của quán có kết quả dương tính.
Khi được yêu cầu kiểm tra, các quán này đều đóng cửa tắt điện cố thủ, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Ubnd phường 10 thành phố Đà Lạt đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 34 trường hợp không chấp hành quy định về phòng chống dịch.
Với số tiền 102 triệu đồng.
Đối với hai cơ sở kinh doanh karaoke, lực lượng chức năng tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định.